Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đang củng cố hồ sơ truy tố những người có liên quan.
Trong vụ trộn hỗn hợp tạp chất cà phê, lõi pin sỏi vào tiêu để bán kiếm lời.
Vụ việc được công an tỉnh Đắk Nông phát hiện vào hồi tháng 4 năm 2000.
Theo kết quả điều tra, bà Phan Thị Dung, 56 tuổi, trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Mở công ty kinh doanh thu mua nông sản và bán hạt tiêu cho các đối tác với tỷ lệ tạp chất cho phép từ 1 đến 2.
Tuy nhiên, Dung mua tiêu từ người dân có tỷ lệ tạp chất thấp hơn mức cho phép.
Nên bà này đã liên hệ với Lê Thị Hồng Thơ, 39 tuổi, chú huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Tìm mua tạp chất để trộn vào tiêu bán kiếm lời.
Từ cuối năm 2015 đến tháng 4 năm 2018, Thơ đã nhiều lần đặt hàng của Nguyễn Thị Thanh Loan, 43 tuổi.
Và chồng là Nguyễn Xuân Bảo, 33 tuổi, chú huyện Đắk Quơ, tỉnh Đắk Rớp.
Khi đặt hàng, Thơ cho Loan và Bảo xem mẫu để đảm bảo kích cỡ màu sắc đúng với yêu cầu của bà Dung.
Loan cùng chồng mua phế phẩm cà phê như là vỏ nhân vỡ vụn, sỏi đá bụi v v.
Và pin hòa với nước để trộn ủ trong 24 giờ.
Sau đó hỗn hợp trên được sấy khô, sàng lọc để lấy những thành phẩm có kích cỡ giống hạt tiêu.
Đóng thành bao, đủ từ 15 đến 20 tấn thì xuất kho một lần.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông, các nghi can khai trong 3 năm.
Cơ sở của bà Loan đã xuất bán 15 đến 12 xe, mỗi xe khoảng từ 15 đến 20 tấn hỗn hợp.
Với giá từ 9.000 đến 12.000 đồng một kg, trong đó bà Thơ hưởng chênh lệch từ 1.000 đến 3.000 đồng một kg tùy thời điểm.